Kính thưa quý vị, khoảng 11 h 30 phút ngày 31 tháng 5, một chiếc ô tô 4 chỗ lưu thông trên đường Nguyễn Thị Minh Khai.
Quận 1 tp hcm thì bất ngờ mất lái tông vào hàng loạt phương tiện đang đậu trên vỉa hè.
Hiện công an quận 1 đang phối hợp với các đơn vị điều tra làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn.
Thời điểm trên, xe 4 chỗ do người đàn ông khoảng 50 tuổi cầm lái chạy trên đường Nguyễn Thị Minh Khai.
Hướng từ ngã tư Đinh Tiên Hoàng về ngã tư Hàng Xanh.
Khi qua khu vực Thảo Cầm Viên thì phương tiện này bất ngờ mất lái, đâm giải phân cách rồi lao qua con hẻm đối diện.
Nhiều người phát hiện đã kịp thời thoát thân. Tuy nhiên 7 xe gắn máy dựng bên đường đã bị tông hư hỏng, bàn ghế văng khắp nơi.
Công an quận 1 và đội cảnh sát giao thông tuần tra dẫn đoàn đã có mặt khám nghiệm hiện trường, làm việc với tài xế để làm rõ nguyên nhân vụ việc.